Về việc hàng chục hecta dứa của người dân xã Bản Lầu, huyện Mường Khương xảy ra tình trạng thối quả táp lá hàng loạt.
Nhiều loại cây cối hoa màu khác cũng bị thiệt hại do khí SO2 thải ra từ nhà máy luyện kim màu thuộc công ty cổ phần Tứ Đỉnh gây ra.
Sáng nay ngày 12 tháng 5, Công ty Cổ phần Tứ Đỉnh và Ủy ban Nhân dân huyện Mường Khương đã tổ chức chi trả tiền hỗ trợ khắc phục thiệt hại cho người dân.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Tổng công ty cổ phần Tứ Đỉnh phải đền bù cho người dân 2,6 tỷ đồng.
Theo thống kê, có 62 hộ dân bị thiệt hại gần 50 ha hoa màu, trong đó có hơn 17 hecta dứa, 10 hecta chè, 14 hecta cao su, 4,6 hecta chuối và 2.000 cây mít.
Bên cạnh việc yêu cầu công ty Tứ Đỉnh đền bù thiệt hại cho người dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng ra quyết định tạm đình chỉ hoạt động của nhà máy luyện kim màu.
Cho đến khi đơn vị khắc phục.
Những tồn tại lĩnh vực môi trường, khoa học công nghệ, đầu tư.
Sáng nay, những người dân bị thiệt hại được nhận tiền trực tiếp tại Ủy ban nhân dân xã Bản Lầu.